Theo báo cáo đánh giá về tình hình kinh tế xã hội của thành phố Đà Nẵng trong năm 2019.
Cùng với các lĩnh vực dịch vụ, du lịch, công nghiệp đều đã hoàn thành và vượt chỉ tiêu đề ra.
Sản lượng nông nghiệp cũng đạt kết quả khả quan.
Theo đó, sản lượng lúa năm 2019 đạt 30.700 tấn, năng suất bình quân đạt 60,85 tạ trên một hectare.
Thành phố tiếp tục triển khai thực hiện đề án chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp.
Trên địa bàn thành phố đến năm 2030, phát triển các sản phẩm nông nghiệp theo hướng chủ lực.
Đặc trưng và nông nghiệp theo hướng hữu cơ phục vụ nông nghiệp đô thị.
Hoàn thành đề án thành lập khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao tại Hòa Ninh.
Triển khai quy hoạch chi tiết các vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ để thu hút đầu tư.
Tập trung ngăn chặn và ứng phó khẩn cấp đối với khả năng bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Ban hành bộ tiêu chí nông thôn mới kiểu mẫu trên địa bàn thành phố Đà Nẵng giai đoạn 2019-2020.